Phát biểu tại hội nghị sơ kết công tác tài chính ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm.
Và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặt câu hỏi.
Bộ Tài chính, ngành tài chính cần tiếp tục làm gì để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh?
Thúc đẩy tăng trưởng, hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Trong thời điểm hiện nay, vấn đề đặt ra là phải có phương án, có giải pháp sử dụng vốn hiệu quả.
Bộ Tài chính phải có tầm nhìn bao quát rộng hơn, thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ.
Là một cơ quan tổng hợp của chính phủ trong quản lý, điều tiết kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Thị trường giá cả, khơi thông các nguồn lực để thúc đẩy tăng trưởng bền vững.
Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, dù trong bối cảnh nào.
Ngành tài chính vẫn là huyết mạch của nền kinh tế.
Cùng với chính sách tiền tệ, chính sách tài khóa là một trong những công cụ quan trọng nhất của nhà nước.
Để kích thích tổng cầu, thúc đẩy tăng trưởng.
Khó khăn thách thức ở phía trước còn rất lớn.
Thủ tướng yêu cầu cần sớm có lời giải cho câu hỏi Bộ Tài chính, ngành tài chính.
Cần tiếp tục làm gì để tháo gỡ vướng mắc khó khăn cho sản xuất kinh doanh?
Thúc đẩy tăng trưởng, hỗ trợ người dân doanh nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính cùng các cấp, các ngành phải phấn đấu cao nhất.
Để thực hiện ba nhiệm vụ trọng tâm.
Bảo đảm dự toán thu chi ngân sách đã đề ra.
Cái này khó nhưng mà cố gắng phấn đấu.
Cái thứ hai là bảo đảm nguồn lực tài chính cần thiết.
Để hỗ trợ phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Cái này chính là cái bài toán mà các đồng chí chủ động hơn.
Và thứ ba là bảo đảm giữ ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Và bảo đảm các cân đối lớn nền kinh tế.
Đây là cái bài cơ bản nhất trong bối cảnh thế giới và trong nước có nhiều biến động.
Kinh tế vĩ mô trước hết lạm phát giữ được chính là một yêu cầu rất lớn.
Của các cấp các ngành, nhiệm vụ chính trị của chúng ta.
Để làm nền tảng không chỉ năm nay đâu mà tiếp tục các năm sau.
Về nhiệm vụ những tháng cuối.
Năm và thời gian tới, Thủ tướng chỉ rõ.
So với các nước, không gian chính sách tài khóa và tiền tệ của chúng ta.
Còn dư địa khá lớn trong phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Nếu như các nước có tỷ lệ nợ công rất cao, mặt bằng lãi suất rất thấp.
Thì chúng ta có tỷ lệ nợ công liên tục giảm và đang ở mức khiêm tốn.
Trong khi đó mặt bằng lãi suất còn cao, tình hình vĩ mô ổn định.
Cần có quan điểm chủ động, tích cực hơn về vai trò chính sách tài khóa trong tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, kích thích tổng cầu, thúc đẩy tăng trưởng. Thì tôi nói tổng cầu của Việt Nam còn yếu quá không chị? Bây giờ các chị trong người dân họ bắt đầu dè dặt cái chuyện chi tiêu rồi. Tài chính không chỉ là đảm bảo thu chi ngân sách nhà nước, tài chính cần được hiểu theo nghĩa rộng là nuôi dưỡng.
Tạo động lực thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt trong bối cảnh khó khăn hiện nay.